Ngày 17 tháng 7, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân tiếp tục diễn ra đầy kịch tính.
Với vòng thi bán kết nội dung đôi nam, đôi nữ và thi đấu vòng loại đơn nam nữ.
Trận bán kết được khán giả mong chờ nhất là cặp đôi Nguyễn Anh Tú, Đoàn Kiến Quốc.
Đến từ câu lạc bộ Hà Nội và Khánh Hòa đấu với cặp đôi Võ Hữu Quốc, Nguyễn Thành Nam.
Đến từ câu lạc bộ Đà Nẵng.
Dù được đánh giá cao hơn về kinh nghiệm và kỹ thuật, nhưng cặp đôi Nguyễn Anh Tú.
Đoàn Kiến Quốc đã để cặp đôi đến từ câu lạc bộ Đà Nẵng dẫn trước 1-0.
Tuy nhiên, với chiến thuật hợp lý và một chút may mắn, hai tay vợt này đã xuất sắc.
Giành chiến thắng với tỷ số 3-2.
Đây cũng là trận đấu được khán giả đánh giá là hay nhất ở nội dung này.
Cũng ở nội dung đôi nam, cặp đôi Lê Đình Đức, Đinh Anh Hoàng của câu lạc bộ TNT.
Không khó để giành vé vào chung kết trước Đoàn Bá Tuấn Anh và Nguyễn Đức Tuân.
Đến từ câu lạc bộ Vicem Hải Dương.
Trận bán kết đôi nữ cũng hấp dẫn không kém với cuộc so tài của các cặp đôi.
Mai Hoàng Mỹ Trang và Nguyễn Bạch Thanh Như của câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cặp đôi Đỗ Nguyễn Uyên Nhi, Nguyễn Khánh Hạ của câu lạc bộ Lâm Đồng.
Nếu vững tâm lý và quyết đoán hơn, Đỗ Nguyễn Uyên Nhi, Nguyễn Khánh Hạ.
Không để thua cuộc 3-2 và nhường vé vào chung kết cho đội bạn.
Chung kết nội dung đôi nam, đôi nữ sẽ diễn ra vào tối nay 18 tháng 7.
Cũng trong tối 17 tháng 7, khán giả tiếp tục được chứng kiến những trận đấu.
Đầy kịch tính ở nội dung đơn nam, đơn nữ.
Đặc biệt là trận đấu giữa Lê Hoàng Linh Đan của Đồng Nai.
Với Phạm Thị Ngọc Thảo của câu lạc bộ Vĩnh Long.
Dù là vận động viên trẻ tuổi nhất mùa giải năm nay.
Nhưng Linh Đan đã xuất sắc giành chiến thắng 3-0 trước đàn chị.
Trong ngày hôm nay, các vận động viên sẽ tiếp tục thi đấu.
Ở nội dung quan trọng mang tính quyết định đến các trận chung kết.